Trường lấy lời khai của các nhân chứng, trích xuất camera sự việc. Công an đã thu giữ nhiều đầu đạn súng cao su. Bước đầu, cơ quan công an đã xác định được nhóm nghi can trong cuộc hỗn chiến. Không phải Mazda, xe Giả làm học sinh để vận chuyển ma túy mang đi bán, đối tượng Lê Huy Minh Tuấn sinh năm 2003, trú tại thị trấn Ngọc Lặc đã bị công an huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang. Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 196 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều tang vật khác liên quan.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Lê Huy Minh Tuấn đã cấu kết với các đối tượng chuyên bán lẻ ma túy trên địa bàn Ngọc Lặc, Cẩm Thủy và các địa bàn lân cận để tổ chức mua bán ma túy.
Huy đã giả dạng làm học sinh và mang ma túy từ Ngọc Lặc về Cẩm Thủy để bán lẻ. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Công an huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn vừa phát hiện hai người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Ngày 27 tháng 2, tại xã Hà Hiệu, công an huyện Ba Bể phát hiện một xe ô tô 7 chỗ do người đàn ông ở huyện Sóc Sơn, Hà Nội điều khiển theo hướng Cao Bằng Bắc Kạn.
Trên xe chở hai người Trung Quốc, cả hai đều không xuất trình được giấy tờ nhập cảnh hợp pháp theo quy định.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đi du lịch ở Nam Ninh, sau đó nhập cảnh trái phép vào Việt Nam và được lái xe đón từ Cao Bằng về cầu Đông Trù, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Hiện công an tỉnh Bắc Cạn đang điều tra giải quyết vụ việc.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh, Chủ tịch Ủy ban An ninh Hàng không Dân dụng Quốc gia vừa yêu cầu tổ chức kiểm tra liên ngành về công tác bảo đảm an ninh hàng không, phòng chống khủng bố, can thiệp bất hợp pháp và hoạt động hàng không dân dụng đối với các địa phương có cảng hàng không sân bay.
Phó Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương thực hiện đầy đủ nghiêm túc công tác phối hợp bảo đảm an ninh trật tự, an ninh hàng không.
Khắc phục tình trạng cò mồi, taxi dù hoạt động ngang nhiên, trái phép tại các sân bay, triển khai các phương án ngăn chặn, ứng phó việc sử dụng nguồn sáng công suất lớn, đèn chiếu laser, thả diều, tàu bay không người lái, phương tiện bay siêu nhẹ, các hoạt động uy hiếp đến an toàn hàng không.
Tổ chức diễn tập cấp quốc gia đối phó với hành vi can thiệp bất hợp pháp và hoạt động hàng không dân dụng theo kế hoạch được duyệt.
Thời gian này các ca nhiễm COVID-19 không ngừng tăng lên mỗi ngày. Chính vì vậy, nhu cầu mua kit test nhanh và các mặt hàng.
Liên quan đến phòng ngừa hỗ trợ điều trị COVID-19 cũng tăng theo.
Với tâm lý mua để tích trữ, người dân đã bỏ ra số tiền không hề nhỏ để mua các loại kit test.
Tuy nhiên, không phải ai cũng sử dụng và dùng đúng cách và đúng thời điểm.
Do vậy, hiện nay trên thị trường, giá bán lẻ các loại kit test COVID-19 thay đổi liên tục, nhiều thời điểm rơi vào tình trạng khan hiếm hàng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại các nhà thuốc trên địa bàn Hà Nội.
Những ngày qua, đa phần người dân tìm đến các hiệu thuốc để mua các sản phẩm hỗ trợ.
cũng như điều trị covid mười chín
tại các quầy thuốc trên địa bàn huyện gia lâm nhu cầu mua kit xét nghiệm nhanh của người dân
Rẻ hơn, nhập được đâu mấy hộp của Mỹ.
Thôi thì giá đã nhỉnh hơn một ít so với hàng Hà.
Với Trung Quốc. Thế xong là.

Gì ở bán.
Tại các quầy thuốc trên địa bàn huyện Gia Lâm, nhu cầu mua kit xét nghiệm.

Người mua ít thì một bộ, hai bộ.
Người nhiều thì cũng 4 đến 5 bộ mỗi một lần mua.
Người nhà em thì từ 5 ngày trước là bị dương tính, test bị dương tính.
Thì hôm nay em đến.
Mua để test lại.
Tôi hôm nay tôi đến là tôi mua que tít test để về test cho con gái nhà tôi.
Con gái tôi thì tôi test của tôi này, bản thân tôi này và bạn nhỏ thứ hai nhà tôi nữa.
Khi mình test ở nhà thì nhiều cái nó vẫn chưa được tự tin lắm.
Cho nên là tôi lại mang cả con ra trạm y tế để tôi test lại cho nó yên tâm hơn.
Theo đánh giá thực tế của các nhà thuốc, nhiều người dân có tâm lý lo sợ không có kit xét nghiệm.
Nên đã mua với số lượng lớn để tích trữ.
Và sử dụng hàng ngày.
Với nhu cầu cao như vậy đã dẫn đến việc loạn giá và khan hiếm nhất định.
Thấy bản thân mình có nguy cơ rất cao khi mà tiếp xúc với những F0 mà tiếp xúc trực tiếp.
Thì cái nguy cơ cao như thế và có thêm những cái biểu hiện của Covid nữa thì mình mới sử dụng đến kit test.
Nếu như đã là F0 và đang trong cái quá trình điều trị thì đương nhiên là bản thân của họ đang là dương tính rồi.
Thì cũng không cần thiết là trong quá trình điều trị liên tục phải sử dụng kit test.
Mà hãy đợi khi nào các triệu chứng thuyên giảm và thấy cơ thể của mình cộng thêm cái sự tư vấn của bác sĩ hoặc là dược sĩ đang theo dõi để tư vấn sức khỏe cùng.
Để tránh tiếp xúc với những người xung quanh, nhiều gia đình có các trường hợp F0, F1 đã liên hệ với các nhà thuốc qua hệ thống điện thoại.
Để được nhân viên đem thuốc cũng như kit xét nghiệm đến trực tiếp nhà để sử dụng.
Tên là DTNH, người tự quảng bá đã xuất bản khoảng 400 đến 450 bài báo, trong đó có khoảng 300 bài ESE, Scopus với đề tài phủ rộng khắp các lĩnh vực. Với những bài được đăng tải trên các tạp chí quốc tế nằm trong danh mục ESE Scopus sẽ đáp ứng được điều kiện phục vụ cho việc xét phó giáo sư, giáo sư. Và có cung ắt có cầu. Theo thông tin từ báo Thanh Niên, nhiều người đã trở thành khách hàng của H với những bài báo khoa học đã được đăng tải. Những cái ứng viên thì họ phải có một cái trình độ ngoại ngữ nhất định và cái nội dung bài viết, bài nghiên cứu của họ thì phải được quốc tế thừa nhận và đăng trên các tạp chí quốc tế. Cái nội dung này thì nếu trong trường hợp mà người học là học thật và đăng thật, cái công trình nghiên cứu là công trình thật.
Thì sẽ nâng cao chất lượng của những nghiên cứu sinh cũng như là những phó giáo sư rồi giáo sư.
Tuy nhiên trong trường hợp mà cái việc đăng đó là thông qua cái đơn vị dịch vụ, thậm chí là viết cũng có người viết thuê, đăng có người đăng hộ.
Những cái người đó thì hoàn toàn là không có một cái tác động gì đến cái công trình khoa học như vậy.
Thì rõ ràng đây là gian lận, gian lận và.
Cái hành vi như vậy là vi phạm quy định về sở hữu trí tuệ, vi phạm quy định về giáo dục và cái kết quả đó sẽ bị hủy bỏ.
Và đây là một email được Hát gửi đi chào mời.
Nếu ai có nhu cầu hợp tác xuất bản trên ESC Scopus, Book Chapter, nhà xuất bản uy tín Cambridge, vui lòng liên hệ.
H cho biết mình có mối quan hệ tốt đẹp với tạp chí Escopus, ESC.
Thông tin Hát giới thiệu hiện mình ở trường Đại học Ngân hàng Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, xác minh từ trường cho biết H hiện là nghiên cứu sinh.
Không phải là cán bộ hay giảng viên của nhà trường.
Vâng, thưa quý vị, việc mua bán các bài báo khoa học cũng đã từng bị phát hiện.
Chỉ cần bỏ ra vài triệu cho tới vài chục triệu đã có một bài báo khoa học được đăng tải.
Thế nhưng việc xử lý tận cùng gốc rễ của vấn đề dường như vẫn đang gặp khó khăn.
Cần phải nhìn nhận rằng sự tồn tại của dịch vụ mua bán các bài báo khoa học như vậy đều xuất phát từ nhu cầu của chính cá nhân.
Việc cần phải trả lại đúng giá trị, sự liêm chính trong khoa học là vấn đề đang được đặt ra.
Với những chính sách cần thiết.
Biên tập viên Mai Anh đã có cuộc trao đổi cùng với Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thị An.
Đại biểu Quốc hội, Ủy viên Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội khóa 13.
Đồng thời là Viện trưởng Viện Tài nguyên Môi trường và Phát triển Cộng đồng.
Đầu tiên xin cảm ơn bà đã dành thời gian cùng đến với vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Vâng, thưa bà, hiện nay có một thực tế đó là chúng ta có thể nhìn thấy là hiện tượng mua bán các bài báo khoa học.
Đang diễn ra một cách công khai, thậm chí là có nhiều hình thức để mà mua bán các loại bài báo khoa học này.
Vậy thì bà nghĩ sao về thực trạng này ạ?
Trước hết phải nói rằng là cái chuyện bây giờ, cái chuyện cái cơ chế thị trường ấy.
Nó đã ngấm lên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là trong đó lại cả giáo dục.
Nó theo một cái mục tiêu của số người là họ không có thực chất, không làm việc thực chất.
Nhưng lại muốn hưởng lợi thực chất, tức là cái sự háo danh, háo lợi.
Cho nên là cái chuyện nó đẻ ra cái chuyện tức là họ đi tìm đủ mọi cách để họ lên một cái vị trí nào.
Đấy, thế muốn lên cái vị trí nào đấy thì trong cái giáo dục người ta quy định thì phải có những cái số.
Tiêu chí nhất định, ví dụ phải bao nhiêu là học hàm học vị thế nào, ví dụ tiến sĩ, thạc sĩ, tiến sĩ.
Hay là học hàm là phải giáo sư, phó giáo sư, vân vân. Chính vì họ quy định như vậy cho nên một số người đã.
Năng lực thì kém nhưng lại muốn ở những cái vị trí cao, tức là muốn mà lao động thì ít nhưng lại hưởng thụ.
Thì nhiều cho nên là đã tạo ra là đã hành động như vậy và có những hành vi phải nói là mua bán trong những cái chuyện ấy.
Kể cả từ mua bằng bán điểm cho đến mua bài báo và mua tất cả mọi thứ, và cho nên xảy ra cái hiện tượng.
Tức là có cầu những cái việc như thế cho nên lại có cung, cái điều đó đương nhiên sẽ xảy ra.
Đối với cái cơ chế thị trường mà khi chúng ta quản lý không tốt.
Rõ ràng thì dư luận đang bày tỏ sự khá bức xúc và đặc biệt là những nhà mà nghiên cứu khoa học.
Vậy thì theo bà, từ thực trạng này nó đang bộc lộ những cái vấn đề gì trong cái lỗ hổng liên quan đến.
Về mặt cơ chế chính sách hay là cả cái quy trình đào tạo của chúng ta?
Trước hết phải nói là cái quy trình đào tạo thì tôi nghĩ bây giờ dần dần đã đi đúng định.
Theo đúng cái mục tiêu chung rồi, nó có quy trình cụ thể, nhưng vấn đề là cái người thực hiện quy trình đấy.
Như thế nào thì đây nó có hai vấn đề: một là trách nhiệm của người quản lý, hai là bản thân những cái người.
Mà là giáo viên, là giảng viên, là nghiên cứu sinh thì tôi không biết rằng bây giờ có thay đổi, chứ nếu như.
Bình thường làm hồ sơ đăng ký học hàm là phải có từ cơ sở, thì tôi nghĩ những người lãnh đạo cơ sở.
Phát hiện ra chứ. Anh ấy có làm bài báo quốc tế thật không mà đăng ở đâu? Thì ví dụ như người lãnh đạo.
Từ viện, từ khoa, từ trường đều có quyền kiểm tra và nếu gây có thể đấu tranh ngay từ đấy, loại ngay từ đấy.
Nhưng mà chúng ta lại có sự nể nang, cho nên cuối cùng đấy cũng là lỗ hổng cho quản lý và vẫn đưa lên đưa lên.
Thậm chí hội đồng cơ sở cũng lại cho thông qua, đến hội đồng ngành cho thông qua và cuối cùng bản thân họ.
Được phong giáo sư chẳng hạn hay phó giáo sư đến cuối cùng khi mà dư luận xã hội biết, tức là khi công khai.
Lên thì danh tính thì là họ bị phản đối, phản ứng, họ mới phát hiện ra và làm như vậy tức là mất uy tín hoàn toàn.
Trong cái chuyện đối với các cái hội đồng phong, hai là bản thân người thì mất uy tín, thứ ba là sự mất tin tưởng.
Của dân, của cử tri vào cái lĩnh vực đấy, vào những cái con người đấy, vào những cái tập thể đấy thì coi như.
Phải nói là họ rất hạn chế trong chuyện hiệu quả công việc. Cái việc này tôi nghĩ là về mặt quản lý.
Phải làm chặt hơn nhiều.
Hiện nay thì theo quyết định 37 về việc công nhận đạt tiêu chuẩn giáo sư, phó giáo sư.
Thì cần phải có những cái bài báo khoa học. Trong thực tế thì là quyết định 37 thì chúng ta có thể nhìn thấy là.
Nó đã có những cái ưu điểm. Tuy nhiên thì như bà vừa phân tích thì rõ ràng nó có những cái lỗ hổng về mặt cơ chế.
Chính sách mà chúng ta cần phải điều chỉnh. Vậy thì theo bà, phải chăng đến lúc này chúng ta cần phải sửa đổi bổ sung?
cái quyết định ba mươi bảy này cho phù hợp với thực tế ạ
Thật ra cái quy định mà khi mà phong học hàm ấy, hay là làm bảo vệ tiến sĩ là phải có cái bao nhiêu bài báo.
Đăng quốc tế tôi cho là đúng. Bởi vì cái khi mà ta đăng báo quốc tế, ta đăng báo trong nước.
Những cái báo gọi là báo tốt, báo chuẩn của nó hay là không thế, đấy là thể hiện trình độ năng lực.
Của nghiên cứu sinh cũng như là trình độ năng lực của cái người viết. Nhưng mà đấy là phải là thứ nhất là phải.
Những tờ báo chuẩn chứ không phải, tôi xin lỗi, không phải những tờ báo lá cải. Ở nước nào có tờ báo lá cải.
Cho nên vì có những tạp chí Lan Cải thì chúng ta mới mua được và như thế, cho nên tôi cho đây là vẫn là không thực hiện.
Thế còn sửa bây giờ thì tôi nghĩ là chỉ có thể sửa tức là thẩm định thật tốt trong quá trình đấy thôi.
Chứ còn tôi nghĩ cũng về mặt tiêu chí tôi cho là cái 37 cũng được, không đến nỗi đâu. Nó có những cái không.
Chưa phù hợp ở chỗ tức là đáng nhẽ phải quy định là trong tình hình phát triển thị trường như thế này.
Thì cái giá trị, cái chất lượng của bài báo khoa học phải như thế nào, thêm vào đấy nữa thôi, chứ còn tôi nghĩ là.
Sửa chỉ sửa thế thôi.
Vậy thì theo bà, phải chăng chúng ta cần phải xem xét đến trách nhiệm của các cơ quan quản lý ở dưới nhiều góc độ?
Mà theo bà thì cần phải cụ thể như thế nào ạ?
Tôi thì tôi nghĩ đây bắt đầu từ cơ sở, bởi vì khi làm hồ sơ đăng ký học hàm thì là đều phải có từ cơ sở.
Thì bản thân các đồng chí là phải có cái thẩm định đầu tiên. Thứ hai, lên hội đồng ngành, các đồng chí.
Có quyền, các cái giáo sư ngồi đây có quyền cơ mà chúng ta lại có quyền, ta còn có quyền bỏ phiếu kín.
Cơ mà, cho nên cái chuyện trong nữa là cái hội đồng ngành là loại thứ hai, đến thứ ba là hội đến.
Thứ ba là cái hội đồng quốc gia nữa. Các đồng chí đầy đủ quyền mà tôi nghĩ là các đồng chí bây giờ với cái.
Công nghệ 4.0 các đồng chí có quyền có cách thẩm tra rất là rõ, thẩm tra báo quốc tế đăng ở đâu, đăng.
Tạp chí nào, tạp chí ở cái mức độ nào, tôi nghĩ là có quyền thẩm tra. Và tôi nghĩ nếu cấp dưới không làm.
Được để cơ hội đồng giáo sư cấp quốc gia các đồng chí phải giao cho cái tổ thư ký thẩm tra toàn bộ trước.
Thì các đồng chí xét bỏ phiếu thì tôi nghĩ sẽ loại được dần thôi và loại đúng. Và chỉ có như vậy thì tôi.
Nghĩ là cái chức danh, cái học hàm học vị nó mới có ý nghĩa. Vâng, rõ ràng thì ở đây chúng ta đòi hỏi.
Cái tính công bằng và minh bạch đối với lại là tất cả những người mà làm ở trong môi trường nghiên cứu.
Khoa học đúng không ạ? Vậy thì theo bà thì đối với những người vi phạm mà những người mà họ đã sẵn sàng bỏ.
Tiền ra để mua những cái bài báo khoa học như vậy thì liệu rằng chúng ta có nên công khai danh tính họ không ạ?
Tôi thì tôi nghĩ cái sự công khai minh bạch thì tôi cho là cần thiết, kể cả đầu vào lẫn đầu ra, tức là vào.
Bao nhiêu hồ sơ bao nhiêu ở trong lĩnh vực nào, cái chuyện này không có gì là bí mật quốc gia cả, càng công khai.
Càng tốt. Đã minh bạch đầu vào thì minh bạch đầu ra, ai nơi được công nhận, vì sao được thì được thôi. Ngoài chuyện.
Công khai danh tính sau các anh mà gọi là mang tính chất, nếu thực sự anh mang tính chất lừa dối thì tôi.
Nghĩ phải xử lý nghiêm minh về bản ấy. Ví dụ trong lĩnh vực giáo dục tôi nghĩ phải đình chỉ dạy, không thể để những.
Người lên bục giảng được cả thì các em học sinh, sinh viên nó nhìn thế nào, hay trong cái y cũng như thế.
Tôi nghĩ đã lừa dối một lần là sẽ lừa dối tiếp tục. Vâng, rõ ràng ở đây là chúng ta không chỉ xử lý những người mà họ cung cấp.
Dịch vụ mua bán các bài báo khoa học mà chính những người mà sử dụng những cái bài báo khoa học đấy nếu mà vi phạm.
Thì cũng cần phải xử lý, đúng không ạ? Vậy thì là nhìn từ những cái góc độ mà chúng ta liên quan đến những cái vấn đề.
Mà nó còn bất cập và hạn chế. Vậy thì theo bà, chúng ta cần phải đưa ra những cái giải pháp mang tính chất.
Thực chất như thế nào để chúng ta có được cái môi trường mà nghiên cứu khoa học thực sự là công bằng và minh bạch ạ?
Thực ra mà nói trong cái chuyện này, trong nghiên cứu học, trong giảng dạy thì nói chung phải lấy cái yếu tố là cái tiêu chí là kết quả thực tiễn.
Những cái bài báo mà lý thuyết cái công trình đấy là phải được quốc tế công nhận. Thì đấy là một. Thứ hai là công trình thực tiễn.
Thì phải được áp dụng ở Việt Nam. Tôi nghĩ là cái này nó có tiêu chí để đánh giá. Đấy là cái thứ nhất là kết quả thực tiễn.
Thứ hai nữa là trong những trường hợp này thì tôi nghĩ là trong cái quá trình chúng ta, những cái tiêu chí để chúng ta bổ nhiệm ấy.
Đề bạt tôi nghĩ là bớt những cái chuyện đấy đi, bớt những chuyện hình thức đi. Ví dụ học hàm học vị là cần, có những chỗ không cần phải giáo sư.
Không cần phải phó giáo sư, có cần chỉ thạc sĩ mà tôi làm quản lý tốt tôi vẫn có thể được. Cho nên mà bớt những cái chuyện đi.
Chứ nếu cứ quy định mà cứ mang tính chất hình thức thì sẽ có người đi mua, vì tôi chưa đủ thì tôi phải đi mua.
Thì tôi đang mong tôi lên cái chỗ đấy với những người mà họ háo danh. Vì trước đây chúng ta có một giai đoạn phải nói thật là đôi khi chúng ta xính bằng cấp quá.
Cho nên suốt ngày là mọi người cứ chạy theo cuống lên đi. Và thậm chí tôi thấy một người học đến ba bốn bằng đại học cũng có cần thiết đâu.
Chứ là tôi trở lại khi vấn đề bổ nhiệm, đề bạt, tuyển dụng và đãi ngộ thì không chỉ căn cứ vào bằng cấp mà phải căn cứ vào kết quả thực tiễn.
Thì là mọi người sẽ phấn đấu theo cái chuyện kết quả thực tiễn thôi.
Rõ ràng thì chúng ta đều mong chờ vào những cái thực tiễn và cái thứ hai là như bà nói đó là cái tính thực chất trong tất cả các mọi lĩnh vực.
Và đặc biệt là trong lĩnh vực nghiên cứu khoa học. Một lần nữa xin được cảm ơn bà đã cùng đến với Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị, vấn đề mua bán bài báo khoa học cần phải sớm được chấn chỉnh xử lý, bởi nếu không sẽ dẫn tới việc những kết quả khoa học sẽ bị mất lòng tin.
Và sẽ là không công bằng với những người đã sẵn sàng dành rất nhiều tâm huyết, thời gian với các công trình nghiên cứu khoa học thực thụ.
Vâng, và vấn đề và chính sách xin được tạm dừng tại đây. Tiếp theo là các chính sách đáng chú ý có trong cụm tin sau đây. Mời quý vị cùng theo dõi.
Từ ngày 1 tháng 3 năm 2022, Nghị định số 02 quy định chi tiết thi hành một số điều của luật kinh doanh bất động sản chính thức có hiệu lực.
Điểm mới của nghị định này là bỏ yêu cầu doanh nghiệp kinh doanh bất động sản phải có vốn 20 tỷ đồng.
Tư năm 2020. Tuy nhiên, tổ chức cá nhân kinh doanh bất động sản phải thành lập doanh nghiệp theo quy định của pháp luật về doanh nghiệp.
Hoặc hợp tác xã theo quy định của pháp luật về hợp tác xã có ngành nghề kinh doanh bất động sản.
Ngân hàng Chính sách Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai hỗ trợ lãi suất 2% một năm đối với các khoản vay có lãi suất trên 6% một năm được giải ngân trong giai đoạn.
2022-2025.
Đây là các khoản cho vay đối với cá nhân, hộ gia đình để mua, thuê mua nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân, xây dựng mới hoặc cải tạo sửa chữa nhà ở theo chính sách về nhà ở xã hội.
Thông tư 28 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội hướng dẫn luật an toàn vệ sinh lao động về chế độ đối với người lao động bị tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp có hiệu lực từ ngày 1 tháng 3.
Theo đó, tiền lương làm căn cứ trả cho người lao động bị tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp phải nghỉ việc điều trị phục hồi chức năng.
Theo quy định tại khoản 3 điều 38 Luật An toàn vệ sinh lao động được tính bình quân của 6 tháng liền kề trước khi xảy ra tai nạn lao động hoặc trước khi bị bệnh nghề nghiệp.

các kết quả cho vay đối với cá nhân hộ gia đình để mua thuê mua nhà ở cho công nhân bệnh nghề nghiệp phải nghỉ việc điều trị phục hồi chức năng

các kết quả cho vay đối với cá nhân hộ gia đình để mua thuê mua nhà ở theo chính sách về nhà ở theo chính sách về nhà ở theo chính sách về nhà ở theo chính sách về nhà
Theo các chuyên gia y tế, Hà Nội cần thống nhất phương thức tiếp nhận và quản lý F0 trên địa bàn thành phố, tránh mỗi phường một quy định.